Trưa chiều dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ. Riêng Hòa Bình và vùng đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ ở mức từ 35 đến 36 độ, trời nắng nóng.
Ban ngày nắng là thế, tuy nhiên đến chiều tối, vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao được thiết lập trở lại.
Nên Bắc Bộ sẽ chuyển nhiều mây hơn và có mưa.
Vùng mưa sẽ xảy ra ở các tỉnh vùng núi phía Bắc như khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang.
Sau đó sẽ lan xuống khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ với cấp độ được dự báo sẽ đạt cấp mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Không chịu tác động của vùng hội tụ gió trên cao nên trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành miền Trung vẫn phổ biến tiết trời có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Định.
Giao động ở ngưỡng từ 34 đến 36 độ. Riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 37 độ.
Trong khi đó, phần từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, mức độ nắng giảm hơn.
Với nhiệt độ cao nhất giao động trong ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Điều đáng lưu ý là trên nền nhiệt cao, đến chiều tối mưa rông nhiệt có thể xuất hiện.
Dù chỉ mang tính chất cục bộ nhưng cũng tiềm ẩn nguy cơ xuất hiện rông lốc và gió giật nguy hiểm.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay, mưa rông được dự báo vẫn tiếp tục xuất hiện nhiều.
Trên cả hai khu vực sẽ có mưa vừa, mưa to, thậm chí có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Nhiệt độ cao nhất duy trì ở mức từ 26 đến 29 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Ở Nam Bộ phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, dự báo trong ngày hôm nay, thời tiết trên các vùng biển tiếp tục xấu.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.